Thưa quý vị, diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn đang vô cùng căng thẳng.
Khi số ca mắc mới được ghi nhận những ngày gần đây đều xấp xỉ 30.000 ca.
Cao hơn hẳn so với các tỉnh thành còn lại ở Việt Nam.
Mặc dù vậy, Chủ tịch UBND tp Hà Nội khẳng định.
Chính quyền từ cấp thành phố đến cơ sở đang thích ứng linh hoạt.
và kiểm soát một cách chủ động dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh mới đây đã chủ trì hội nghị giao ban công tác.
Tháng 3 năm 2022 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Tại hội nghị, ông Chu Ngọc Anh cho biết.
Cần có quyết tâm cao nhất, chung sức đồng lòng, thích ứng linh hoạt nhất.
Để phục hồi và phát triển kinh tế thủ đô mạnh mẽ ngay từ quý I và cả năm 2024.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thủ đô đang thích ứng linh hoạt.
Khi từ thành phố đến cơ sở kiểm soát một cách chủ động dịch COVID-19.
Ông Chu Ngọc Anh đánh giá.
Trong 2 tháng đầu năm 2022, Hà Nội đã trải qua nhiều khó khăn.
Khi ca F tăng cao và sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Ông Chu Ngọc Anh nói, trong hoàn cảnh như vậy.
Thành phố đã tập trung chăm sóc, quản lý được đối tượng nguy cơ cao.
Về thích ứng trong tình hình mới, Chủ tịch Hà Nội cho rằng.
Phục hồi tốt nhưng phải thích ứng an toàn, linh hoạt.
Ông Chu Ngọc Anh nói, với tinh thần này, các sở ngành đẩy mạnh cải cách hành chính.
Gắn với tất cả các khâu, lĩnh vực quản lý, có chỉ tiêu.
Chỉ số cải cách hành chính của đơn vị theo hướng thực chất.
Người đứng đầu Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các ngành các cấp tập trung kiểm soát chặt chẽ.
Hạn chế ca mắc COVID-19 chuyển nặng, chuyển tầng điều trị.
Sở Thông tin và Truyền thông đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của hệ thống chính trị toàn thành phố.
Giữ vững nguyên tắc 5K cộng vaccine, thuốc điều trị, cộng công nghệ.
Cộng ý thức người dân không lơ là chủ quan.
Tính theo số liệu mới nhất, Sở Y tế Hà Nội thông báo.
Thủ đô ghi nhận thêm 31.899 ca COVID-19 mới, tăng 1.800 ca so với hôm qua.
Trong 31 ngày 899 ca COVID-19 mới, có 11.791 ca cộng đồng.
Như vậy, sau 2 ngày giảm nhẹ, số ca dương tính mới ở Hà Nội đã tăng trở lại.
Dù chưa bằng kỷ lục 32.650 ca vừa thiết lập hôm ngày 8 tháng 3.
Không hoang mang trước biến thể mới cũng không xem thường dịch bệnh.
Đây là cách thủ đô lựa chọn để ứng phó với đại dịch.
Ngoài việc sống chung với dịch, người dân cũng hãy chủ động bảo vệ người thân không bị lây nhiễm chéo.
Hoặc tránh tâm lý rồi ai cũng thành F, đẩy số ca mắc leo thang từng ngày.
Mặc dù được kiểm soát, tuy nhiên nếu người dân không phối hợp chính quyền.
Cơ sở ngành cũng đều phải bó tay chấp nhận.
Do đó, hơn bao giờ hết, hy vọng người dân hãy đồng hành cùng chính phủ và thủ đô.
Thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Biến chủng Omicron và dòng phụ Omicron tàng hình của nó.
Đang là nguyên nhân cho sự gia tăng đến chóng mặt số ca mắc mới tại Việt Nam.
Tính riêng trong ngày 11 tháng 3, toàn quốc đã ghi nhận gần 170.000 f.
Và được dự báo sẽ tiếp tục tăng cao trong thời gian tới.
Cùng với ca phát hiện mới tăng cao, số ca ra viện cũng tăng lên hơn 74.000.
Hiện cả nước còn gần 4.000 bệnh nhân COVID-19 nặng đang điều trị.
Theo Bộ Y tế, về tình hình điều trị trong ngày 11 tháng 3 có 74.857 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca bệnh.
Điều trị khỏi là 2 983.
Cả nước hiện còn gần 4.000 bệnh nhân nặng đang điều trị.
Trong đó thở oxy có mặt nạ 3.105 ca, thở oxy dòng cao HFNC 440 ca.
Thở máy không xâm lấn 125 ca, thở máy xâm lấn 317 ca, ECMO 3 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 83 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 41.228 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,9.
So với tổng số ca nhiễm.
Hiện Hà Nội là địa phương có số ca mắc cao nhất cả nước với gần 32.000 ca.
Song, theo Sở Y tế Hà Nội, số ca chuyển nặng phải nhập viện điều trị chỉ chiếm 1 đến 1,5%.
Hà Nội hiện có 852 F nặng nguy kịch.
Số bệnh nhân COVID-19 tử vong ghi nhận tại Hà Nội từ khi dịch bùng phát đến nay 1.244 ca.
Hà Nội ghi nhận các trường hợp nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng chiếm tỷ lệ tới 80%.
Qua giải trình tự gen ngẫu nhiên 93 trên 109 mẫu.
Trong đó chiếm ưu thế là biến thể phụ BA.2, 86 trên 93 mẫu.
Các thống kê đến thời điểm hiện tại cho thấy người mắc biến thể Omicron thường diễn biến nhẹ hơn.
So với bệnh nhân mắc các biến thể cũ như Delta.
Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa với việc Omicron chỉ có thể xâm nhập đến vùng họng mà không tấn công vào phổi.
Omicron vẫn có nguy cơ khiến bệnh diễn tiến nặng, đặc biệt là với người cao tuổi.
Người có bệnh nền, chưa tiêm đủ liều vaccine.
Do đó, người dân không được phép chủ quan và tuân thủ tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Trước số ca mắc liên tục ở mức cao, mới đây ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã yêu cầu.
Có phương án ứng phó kịp thời tương ứng, ra soát chuẩn bị nâng cấp hệ thống điều trị ở tầng cao.
nếu tình hình diễn biến dịch phức tạp hơn và kéo dài.
Mới đây, các chuyên gia y tế đã lên tiếng khuyến cáo số lượng F0 tăng cao sẽ rất nguy hiểm.
Nếu người dân không có ý thức trong việc phòng chống dịch, nếu không kìm lại được số ca mắc bệnh mỗi ngày.
Sẽ kéo theo số bệnh nhân nặng tăng, tỷ lệ tử vong cũng từ đó nhiều hơn, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Việt Nam đang bước vào năm thứ ba đối phó với dịch bệnh COVID-19 cùng nhiều kinh nghiệm trong phòng dịch.
Cách ly, điều trị cho cả ngành y tế lẫn người dân.
Chúng ta đang dần mở cửa trở lại các hoạt động thường nhật và thích ứng an toàn với COVID-19.
Tuy nhiên, việc quen dần với đại dịch dường như lại đang gây ra tình.
Trạng chủ quan, nhất là khi các F hiện nay đa phần đều điều trị tại nhà.
Và tỷ lệ chuyển nặng đều ở mức thấp, mặc dù số ca mắc mới trong ngày càng tăng cao.
Số liệu từ Bộ Y tế cho biết từ 16 h ngày 10 tháng 3 đến 16 h ngày 11 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 169.114 ca mắc mới.
Gồm 24 ca nhập cảnh và 169.090 ca ghi nhận trong nước, tăng 8.429 ca so với ngày trước đó.
Tại 61 tỉnh, thành phố, có 112.937 ca cộng đồng.
Từ 17 h 30 ngày 10 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 11 tháng 3, ghi nhận 71 ca tử vong.
Trong đó Hà Nội là địa phương có số ca mắc mới cao nhất cả nước.
Theo lý giải của các chuyên gia y tế, một trong những nguyên nhân khiến số ca nhiễm.
Sars cov hai ở Hà Nội tăng cao là do dịch bệnh kéo dài.
Số ca F0 ở nhiều địa phương tăng cao sau khi Việt Nam từ bỏ chiến lược Zero Covid.
Đáng nói, từ sau Tết Nguyên đán.
Tới nay, nhiều người có tâm lý trước sau ai cũng bị, vô tư đi lại để được nhiễm cho miễn dịch cộng đồng.
Chính thái độ buông xuôi và thiếu ý thức này đã khiến cho tình hình dịch tễ ở Việt Nam có chuyển biến xấu.
Gây ra tình thế nguy hiểm không đáng có đối với những người chống chỉ định tiêm vaccine.
Chưa được tiêm hay là mắc các bệnh nền, người già.
Ngoài ra có một bộ phận người dân lơ là các biện pháp phòng dịch, trong đó có nguyên tắc 5K.
Họ cảm thấy yên tâm tuyệt đối vì cho rằng mình đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nên sẽ khó có thể bị nhiễm bệnh hoặc bị nhiễm rất nhẹ giống như cảm cúm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho hay.
Hiện bệnh nhân mắc COVID-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng rất nhẹ ở Hà Nội đang chiếm tỷ lệ rất cao, khoảng 97.
Tuy vậy, hàng ngày Hà Nội vẫn ghi nhận có bệnh nhân tử vong vì COVID-19.
Do đó người dân không nên có tâm lý buông xuôi và nghĩ rằng ai rồi cũng thành F.
Theo ông Phu, số lượng F tăng cao thì sẽ rất nguy hiểm.
Nếu người dân không có ý thức trong việc phòng chống dịch, nếu không kìm lại được số ca mắc bệnh mỗi ngày.
F sẽ tăng nhiều, sẽ kéo theo số bệnh nhân nặng tăng, tỷ lệ tử vong từ đó cũng nhiều hơn, gây quá tải cho hệ thống y tế.
Không phải tất cả những người đã tiêm vaccine rồi đều mắc nhẹ, cũng có xác suất chuyển nặng và có trường hợp tử vong.
Cùng với đó, người mắc bệnh rồi có thể tái nhiễm, chứ không phải nhiễm rồi mà không bị nhiễm nữa.
Quan trọng hơn cả là có thể mắc các di chứng hậu COVID-19.
Về khía cạnh xã hội, ông Phu phân tích, khi số F tăng cao, nhiều người sẽ phải nghỉ làm.
Công việc bị đình trệ, ảnh hưởng tới sản xuất, làm đứt gãy chuỗi lao động.
Do đó sản xuất thì phải đi đôi với thực hiện 5K, thực hiện các phương án dự phòng.
Chuyển từ zero covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh có hiệu quả.
Để làm kinh tế, nới lỏng nhưng không buông trôi thả lỏng, bỏ cấm đi lại, bỏ cấm đoán.
Chuyển sang kiểm soát rủi ro.
Có nhập cảnh, có du lịch, có khách sạn nhà hàng, có vui chơi giải trí.
Phải đồng bộ tất cả các hoạt động một cách an toàn để phòng bệnh.
Chỉ cần đứt chuỗi một khâu nào đó thì sẽ đứt gãy chuỗi sản xuất.
Từ những phân tích trên có thể thấy là số lượng F tăng cao mỗi ngày là rất đáng lo ngại.
Điều này thể hiện rõ nhất ở việc nhiều ngày qua, F tại một số nơi trên địa bàn Hà Nội.
Không liên lạc được với y tế phường, người dân phải xếp hàng xin xác nhận F.
Hay hết thời gian cách ly hoặc chưa được chuyển tầng kịp thời khi trở nặng.
Có phường số F lên đến hàng nghìn, trong khi nhân viên y tế chỉ 8 đến 10 người.
Nhiều y bác sĩ mắc bệnh không tiếp tục làm việc.
Đây là một trong những thách thức rất lớn của hệ thống y tế hiện nay.
Trước thực trạng này, các chuyên gia y tế lo lắng số ca mắc COVID-19 liên tục tăng.
Và liên tục lập kỷ lục mới, nên cũng chưa thể khẳng định thời điểm nào.
Việt Nam sẽ đạt tới đỉnh dịch rồi đi xuống.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo mỗi người dân cần tích cực thực hiện tốt.
Các biện pháp 5K để phòng chống dịch.
Cần loại bỏ tâm lý chủ quan, ai rồi cũng thành F.
Bởi vì được chữa khỏi COVID-19 không có nghĩa là đã bình an hoàn toàn.
Nhiều ca F sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính vẫn gặp các triệu chứng tồn tại dai dẳng.
Thậm chí phải quay trở lại bệnh viện để điều trị.
Thực tế có tới 33% đến 76% người bệnh có thể gặp triệu chứng hậu COVID-19 kéo dài.
Ít nhất 6 tháng.
Người bệnh phải tái nhập viện.
Người bệnh phải theo dõi tại cơ sở chăm sóc sức khỏe ban đầu trong vòng 2 tháng sau xuất viện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé